Liên quan đến việc hai cảnh sát giao thông tố cáo chỉ huy đội cảnh sát giao thông số 2.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai can thiệp không cho xử lý xe quá tải.
Trên quốc lộ 20 mà truyền hình nhân dân đã đưa tin.
Chiều nay, Công an tỉnh Đồng Nai đã chính thức thông tin việc tạm đình chỉ công tác.
Chỉ huy đội cảnh sát giao thông.
Cụ thể, Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đã quyết định tạm đình chỉ công tác 60 ngày.
Đối với Trung tá Phạm Hải Cảng, đội trưởng đội cảnh sát giao thông số 2.
Và Trung tá Phan Cẩm Tú, đội phó đội cảnh sát giao thông số 1.
Để tiếp tục giải trình một số nội dung liên quan đến việc gọi điện thoại can thiệp.
Cán bộ tổ tuần tra kiểm soát, đội cảnh sát giao thông số 2 khi đang làm nhiệm vụ.
Trên quốc lộ 20 để không xử lý xe quá tải.
Đại diện Công an tỉnh Đồng Nai cho biết sau khi có kết luận thanh tra.
Nếu phát hiện sai phạm sẽ xử lý nghiêm theo quy định của ngành và pháp luật.